Của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng thường lợi dụng các vùng giáp danh nhằm trốn tránh pháp luật.
Giữa năm 2023, bị can Trần Văn Bình, quê tỉnh Nghệ An, phạm tội trộm cắp tài sản trên địa bàn xã Suối Cát, huyện Xuân Lộc, đã nhanh chân trốn khỏi địa phương.
Tuy nhiên, với quyết tâm không để lọt tội phạm, sau một thời gian truy nã, đối tượng Bình đã bị công an huyện Xuân Lộc bắt khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.

Còn đây là đối tượng Mai Tiến Phúc, chú xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc, phạm tội gây rối trật tự công cộng, mới bị công an huyện Xuân Lộc bắt trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2024.
Theo hồ sơ công an, ngày 15 tháng 8 năm 2022, do mâu thuẫn, Phúc cùng đồng bọn phạm tội gây rối trật tự công cộng tại thị trấn Gia Ray, huyện Xuân Lộc, rồi nhanh chân bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc đã ra quyết định truy nã toàn quốc Mai Tiến Phúc.
Sau thời gian đồng bộ áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc đã bắt được đối tượng Phúc.
Trong thời gian qua, các trinh sát truy nã tội phạm công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã nỗ lực vượt qua mọi khó khăn thử thách, sẵn sàng hy sinh quyền lợi cá nhân, kể cả công việc gia đình để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Để ẩn náu. Việc người dân đề cao cảnh giác, tham gia phát hiện, tố giác đối tượng trốn truy nã cho cơ quan công an là hết sức quan trọng và cần thiết.